Tại biên giới xã Morai, huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum, tập đoàn TH vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Con Tum.
Tổ chức khởi công dự án chăn nuôi bò sữa tập trung quy mô công nghiệp công nghệ cao.
Đây sẽ là trang trại bò sữa, nhà máy chế biến sữa tươi sạch có quy mô lớn nhất ở khu vực Tây Nguyên.
Dự án được xây dựng trên diện tích hơn 440 ha với tổng vốn đầu tư là hơn 2.500 tỷ đồng.
Quy mô đàn bò nuôi tập trung tại đây là 10.000 con.
Toàn bộ cụm trang trại được thiết kế và vận hành bằng công nghệ chăn nuôi bò sữa tiên tiến của Israel, quản lý tự động bằng máy tính.
Dự án đặt mục tiêu phát triển đàn bò sữa lên tới 20.000 con và quy mô là 5 đến 10 con bò sữa một hộ.
Dự kiến sẽ có khoảng 2.000 đến 4.000 hộ nông dân ở huyện Sa Thầy và các vùng lân cận của tỉnh Kon Tum có thể tham gia dự án.
Nhận chuyển giao công nghệ, tiếp cận cơ hội cải thiện thu nhập và làm giàu cho gia đình mình.